Tại tỉnh Phú Yên, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức tổng kết công tác thi đua năm 2016 và ký giao ước thi đua năm 2017.
Cụm các tỉnh duyên hải miền Trung bao gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Năm 2016, các chỉ tiêu về công nghiệp, kinh doanh dịch vụ, đầu tư xây dựng cơ bản, thu ngân sách của các tỉnh duyên hải miền Trung đều tăng so với năm.
2015, nhiều phong trào thi đua được phát động và thực hiện có hiệu quả như năm doanh nghiệp 2016 của tỉnh Phú Yên.
Phong trào thi đua yêu nước chào mừng kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Nam, đẩy mạnh thu hút đầu tư ở tỉnh Quảng Ngãi.
Các lĩnh vực về văn hóa, đảm bảo an sinh xã hội cũng được chú trọng.
Một số địa phương như tỉnh Khánh Hòa, Quảng Nam, Phú Yên có trên 30% số xã đạt các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Năm 2017, cụm thi đua duyên hải miền Trung phấn đấu hoàn thành vượt mức chỉ tiêu tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP và thu ngân sách.
Đẩy mạnh phong trào thi đua như cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Doanh nghiệp hội nhập và phát triển và gắn các phong trào thi đua với việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đề nghị các địa phương cần nhân rộng.
Nuôi dưỡng các mô hình, điển hình tiên tiến, xây dựng các chuyên trang, chuyên mục trên các phương tiện thông tin đại chúng để tuyên truyền các phong trào thi đua.
Đặc biệt chú trọng đến công tác khen thưởng, khắc phục tính hình thức, không đồng đều trong các phong trào thi đua.